Hiện tại nhu cầu nhập cảnh của các chuyên gia, nhà đầu tư nước ngoài vào Việt Nam là rất lớn.
Nếu không sớm giải quyết câu chuyện này sẽ ảnh hưởng đến tiến độ của các công trình, dự án, đến hoạt động sản xuất kinh doanh, phục hồi kinh tế.
Để giải quyết vấn đề cấp bách này, chiều nay ngày 10 tháng 7, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã họp với Thường trực Chính phủ và Ban chỉ đạo phòng chống dịch bàn về các giải pháp trong giai đoạn hiện nay.
Việt Nam 85 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới lây nhiễm trong cộng đồng kể từ ngày 16 tháng 4 năm 2000.
Nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng hiện nay rất thấp. Tuy nhiên, dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nhiều nguy cơ xâm nhập vào Việt Nam trong thời gian tới.
Do mở dần các đường bay, chuyến bay đón công dân Việt Nam, đón các chuyên gia kỹ thuật cao từ các quốc gia vùng lãnh thổ có dịch nhập cảnh vào Việt Nam.
Thủ tướng yêu cầu cần tạo mọi điều kiện cho người Việt Nam ở nước ngoài về nước với tinh thần phòng dịch chặt chẽ, công khai minh.
Bạch, tất cả đều phải được xét nghiệm ở nước sở tại, ở Việt Nam và thu phí theo quy định. Tất cả đều xét.

Trong bối cảnh mục tiêu kép phòng chống dịch bệnh không lơi lỏng nhưng vẫn mở cửa để phát triển kinh tế xã hội.
Cần có chương trình công khai, minh bạch để mọi người dân biết được chủ trương của chính phủ.
Của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 ở Việt Nam.